Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An cùng với Công an huyện Quế Phong.
Đồng chủ trì phối hợp với các lực lượng liên quan vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 15 bánh heroin, một khẩu súng và 7 viên đạn.
Vào hồi 19 h 30 phút ngày 30 tháng 5, tại địa bàn huyện Quế Phong, lực lượng công an bắt quả tang.
Hai đối tượng khi đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Quá trình bắt giữ, các đối tượng đã dùng vũ khí nóng chống trả quyết liệt.
Khi bị vây bắt, đối tượng đã sử dụng súng K59 bắn làm một cán bộ công an huyện Quế Phong bị thương.
Tuy nhiên, lực lượng chuyên án đã khống chế bắt giữ thành công hai đối tượng.
Hiện chuyên án đang tiếp tục đấu tranh mở rộng, làm rõ toàn bộ các đối tượng liên quan.
Để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.